Luật và Luật Thanh niên sửa đổi. Nghị quyết nêu rõ các cơ quan, tổ chức, cá nhân có thẩm quyền đề cao trách nhiệm, thực hiện nghiêm quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật, không trình dự án, dự thảo không bảo đảm chất lượng, bảo đảm tính pháp lý, chính xác đầy đủ của các tài liệu trong hồ sơ dự án, dự thảo, khắc phục triệt để tình trạng chậm gửi hồ sơ, xác định rõ nguyên nhân trách nhiệm của từng cơ quan, tổ chức, cá nhân trong việc không hoàn thành chương trình xây dựng luật, pháp lệnh để báo cáo Quốc hội.
Hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc ngày 11 tháng 6 năm 1948, ngày 11 tháng 6 năm 2000.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Người, trong 70 năm qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Nghệ An đã đem hết sức mình tham gia kháng chiến kiến quốc, mang lại nhiều kết quả to lớn, để lại những dấu ấn sâu đậm.
Làm rạng rỡ thêm truyền thống quê hương cách mạng anh.
Trong công cuộc đổi mới, Đảng bộ và nhân dân Nghệ An đã nỗ lực phấn đấu, giành được nhiều kết quả quan trọng trên mọi lĩnh vực: kinh tế, văn hóa, xã hội, quốc phòng an ninh và xây dựng Đảng. Năm
Năm 2017, chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI của Nghệ An xếp thứ 21, tăng 4 bậc so với năm 2016, thuộc top khá của cả nước và dẫn đầu khu vực Bắc Trung Bộ.
Chỉ số cải cách hành chính năm 2017 của Nghệ An đứng thứ 31, vượt 7 bậc so với năm 2016.

Thành đoàn Hà Nội tổ chức sơ kết 2 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và tuyên dương 10 thanh niên thủ đô tiên tiến làm theo lời Bác năm 2018.
Gương thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác tiêu biểu năm 2018 là những cá nhân có thành tích xuất sắc trong lĩnh vực học tập, nghiên cứu khoa học, tình nguyện vì cuộc sống cộng đồng, thanh niên làm kinh tế giỏi, thanh niên công nhân vượt khó vươn lên, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Thông qua chương trình, Thành đoàn Hà Nội khuyến khích các tập thể, cá nhân sáng tạo trong việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh, đồng thời góp phần nhân rộng các gương người tốt, việc tốt, thúc đẩy phong trào thi đua ái quốc trong tuổi trẻ thủ đô, hướng tới xây dựng thủ đô, đất nước giàu đẹp, văn minh, hiện đại.
Mới đây tại Hà Nội đã diễn ra buổi hòa nhạc với chủ đề Bản giao hưởng mùa hạ.
Đây là cuộc gặp gỡ nghệ thuật thú vị giữa những nghệ sĩ nổi tiếng đến từ Nhật Bản với dàn nhạc nhà hát vũ kịch Việt Nam.
Buổi biểu diễn đã mang đến nhiều cảm xúc cho những người tham dự.
Trong phần 1, buổi hòa nhạc giới thiệu tới đông đảo khán giả các tác phẩm âm nhạc kinh điển của nhà soạn nhạc Beethoven.
Phần 2 của chương trình là vở múa đương đại mang tên Khoảnh khắc.
Vở múa được lấy ý tưởng từ cuộc sống thường ngày với những khoảnh khắc, sự trăn trở và những khát vọng vươn lên.
Buổi hòa nhạc bản giao hưởng mùa hạ quy tụ số lượng thành viên đến từ các dàn hợp xướng trong nước, quốc tế đã để lại nhiều ấn tượng cho khán giả, góp phần mang nền âm nhạc Hàn Lâm đến gần hơn với công chúng Việt Nam.
Nhân kỷ niệm 75 năm ra đời đề cương về văn hóa Việt Nam, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia phối hợp với Bảo tàng Văn học Việt Nam đã tổ chức trưng bày chuyên đề Văn học nghệ thuật trong kháng chiến.
Với gần 200 hình ảnh hiện vật hiện đang lưu giữ tại Bảo tàng Lịch sử Quốc gia và Bảo tàng Văn học Việt Nam, giúp cho công chúng hiểu hơn giá trị to lớn, sự định hướng của đề cương về văn hóa Việt Nam, những cống hiến của các văn nghệ sĩ lớp đầu tiên đã tiếp nhận những nội dung tư tưởng của đề cương, qua đó nhận thức đúng hơn nghĩa vụ và trách nhiệm công dân đối với sự nghiệp xây dựng, phát triển nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc trong giai đoạn mới.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo đã kiểm tra công tác chuẩn bị kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Yên Bái. Qua đó phát hiện, đánh giá khách quan, toàn diện công tác chuẩn bị kỳ thi của tỉnh miền núi Yên Bái.
Sau khi đi thực tế tại điểm thi có nhiều thí sinh đồng bào dân tộc thiểu số tại huyện Văn Yên và hai điểm thi vùng thành thị, đoàn công tác đã phát hiện làm rõ hơn các vấn đề mà thí sinh và phụ huynh quan tâm.

Trăm triệu đồng. Sau 3 ngày nằm điều trị tại bệnh viện Bà Rịa, thì ngày hôm nay ca nhiễm cúm AH1N1 đầu tiên của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã xuất viện.
Trước đó ngày 4 tháng 6, khoa truyền nhiễm Bệnh viện Bà Rịa đã tiếp nhận một nam bệnh nhân sinh năm 1964, ngụ xã Bình Giã, huyện Châu Đức, trong tình trạng ho, sốt cao, sổ mũi, rát họng, người mệt mỏi, chán ăn.
Ngày 4 tháng 6 chúng tôi tiếp nhận một bệnh nhân nam khoảng 35 tuổi.
Bệnh nhân này có một dấu hiệu là sốt cao, đau nhức người, mệt mỏi, biếng ăn và có viêm long đường hô hấp.
Chúng tôi khai thác được cái dịch tễ là bệnh nhân có tiếp xúc gần với bệnh nhân nghi cúm H1N1 ở bệnh viện Từ Dũ, tức là bệnh nhân ở chung phòng với bệnh nhân đã xác định cúm đó.
Thì chúng tôi nghi ngờ, ngay lập tức tôi nghi ngờ đây là một bệnh nhân có khả năng là nhiễm cúm H1N1.
Chúng tôi sẽ thực hiện đúng quy trình khám, thu dung và cách ly.
Để vào đúng quy định của bệnh viện và cho vào thu dung cách ly tại khoa truyền nhiễm bệnh viện Bà Rịa.
Thì lúc đầu vào thì chúng tôi ghi nhận đây một trường hợp nhiễm cúm H1 mà nhưng chưa có biến chứng nặng.
Và đến thời điểm ngày hôm nay thì bệnh nhân đã khỏe, hết sốt 3 ngày rồi.
Ăn uống bình thường, sức khỏe đã hồi phục bình thường thì chúng tôi quyết định cho xuất viện trong ngày hôm nay.
Hiện ngành y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang khẩn trương theo dõi để tránh bệnh cúm Ah1N1 bùng phát thành dịch tại tỉnh.
Dị tật liên quan tới cơ quan vận động ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe và tinh thần, sự phát triển của trẻ nhỏ.
Luôn là nỗi day dứt của các bậc cha mẹ và cũng là trăn trở của các bác sĩ chấn thương chỉnh hình.
Để góp phần giảm bớt nỗi đau cho các em nhỏ bị dị tật cơ quan vận động bẩm sinh.
Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn đã phối hợp với tổ chức nhân đạo Children Action khám và phẫu thuật.
Cho những trẻ em bị dị tật bẩm sinh và di chứng chấn thương cơ quan vận động bao gồm tay, chân và cột sống.
Mắc bệnh xương thủy tinh, em Phùng Thị Ngọc Ánh 16 tuổi gặp rất nhiều khó khăn mặc cảm trong cuộc sống.
Em hiện tại vẫn chỉ duy trì việc điều trị bằng uống thuốc hàng ngày.
Được biết, Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn có đợt khám miễn phí dị tật cơ quan vận động.
Dù đường xá xa xôi nhưng hôm nay gia đình em vẫn cố gắng đưa em tới khám.
Với mong muốn em sẽ được có cơ hội điều trị hiệu quả, giúp đôi chân của em có một tia hy vọng.
Ở bệnh viện Xanh Bô.
Là đang.
Khám sàng lọc để mổ miễn phí cho trẻ em dưới 16 tuổi.
Có số điện thoại, có thông tin đấy thì em gia đình cứ liên lạc đấy thôi.
Các bác sĩ này cũng nhiệt tình này, khám cho con này.
Để còn cho con như gia đình nhà tôi, con tôi khỏi là bố mẹ tôi là tôi đã hạnh phúc lắm rồi.
Hiện tại có rất nhiều cháu nhỏ bị dị tật cơ quan vận động mà chưa được khám và điều trị bài bản.
Chính vì lý do đó mà Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn đã phối hợp với các giáo sư hàng đầu châu Âu của tổ chức Children Action.
Để khám sàng lọc phẫu thuật miễn phí cho trẻ em bị dị tật cơ quan vận động dưới 16 tuổi.
Đây là đợt khám thứ hai Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn tổ chức từ đầu năm nay.
Trong đợt 1 đã có nhiều em nhỏ được khám, 20 trường hợp được tiến hành phẫu thuật.
Lần một chúng tôi triển khai vào tháng 3 năm nay, chúng tôi đã mổ từ thiện được cho hơn 20 cháu.
Và kết quả hiện tại thì chúng tôi khám và theo dõi khoảng 5 tháng nay thì thấy kết quả rất là tốt.
Và tuy nhiên là do lần một thì cái thông tin đến với cả nhân dân nó chưa được rộng rãi.
Nên là cái số lượng bệnh nhân, số lượng người dân biết đến chương trình còn hạn chế.
Cho nên lần hai chúng tôi hy vọng là tổ chức và hy vọng sẽ nhiều người dân biết đến hơn và nhiều trẻ em được điều trị hơn.
Hiện bệnh viện tổ chức khám từ thứ hai đến thứ sáu và kéo dài đến hết ngày 22 tháng 8.
Tại khoa chấn thương chỉnh hình Bệnh viện Đa khoa.
Sanh Pôn.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Thưa quý vị, Nhà Trắng thông báo ngay sau khi tham dự hội nghị thượng đỉnh nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7.
Tổng thống Mỹ Donald Trump sẽ rời Canada để đến Singapore.
Tiến hành cuộc gặp với nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un dự kiến diễn ra vào ngày 12 tháng 6 tới.
Theo Nhà Trắng, Tổng thống Donald Trump sẽ rời hội nghị thượng đỉnh G7.

Dự kiến Tổng thống Trump và nhà lãnh đạo Kim Jong Un sẽ gặp nhau tại khách sạn Capella trên đảo Sentosa của Singapore vào 9 giờ ngày 12 tháng 6 theo giờ địa phương.
tức 8 giờ cùng ngày theo giờ Việt Nam.
Trước đó, Tổng thống Donald Trump cho biết ông vẫn chưa quyết định thời gian lưu lại Singapore.
Theo ông, thời gian ông ở Singapore tùy thuộc vào những gì sẽ diễn ra.
Trong khi đó, truyền thông Singapore cho biết ngày 8 tháng 6, ông Kim Chang Son, chánh văn phòng của nhà lãnh đạo Kim Jong Un.
Đã cùng một nhóm công tác đến khảo sát khách sạn The St. Regis Singapore.
Đây có thể là địa điểm được lựa chọn để nhà lãnh đạo Triều Tiên lưu trú trong thời gian diễn ra cuộc gặp với Tổng thống Mỹ.
Trong khi đó, với vai trò là chủ nhà của cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều sắp tới.
Singapore đã quyết định dỡ bỏ tạm thời một số hạn chế nhằm tạo thuận lợi cho việc vận chuyển hàng hóa của phái đoàn Triều Tiên.
Theo thông báo từ chính phủ Singapore, lệnh trừng phạt thương mại đối với Triều Tiên.
Sẽ tạm thời được dỡ bỏ từ ngày chín tháng 6 đến ngày 14 tháng 6.
Kèm theo đó là miễn giảm thuế xuất nhập khẩu hàng hóa cho phái đoàn Triều Tiên.
Tham dự cuộc gặp thượng đỉnh giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
dự kiến diễn ra vào ngày 12 tháng 6 tới tại Singapore.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Singapore Vivian Balakrishnan đã tới Triều Tiên ngày 7 tháng 6.
Và hội đàm với người đồng cấp nước chủ nhà Ri Yong Ho để chuẩn bị cho công tác tổ chức hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên.
Hiện các đội hậu cần của cả Mỹ, Triều Tiên và nước chủ nhà Singapore.
Đang gấp rút hoàn tất các công việc chuẩn bị cuối cùng để bảo đảm cho cuộc gặp lịch sử này diễn ra suôn sẻ.
Tổng thống Nga Vladimir Putin ngày hôm nay đã đến Bắc Kinh.
Bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước đến Trung Quốc theo lời mời của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Sau lễ đón chính thức, hai nhà lãnh đạo đã có cuộc hội đàm.
Mở đầu cuộc gặp Chủ tịch Tập Cận Bình, Tổng thống Nga Putin đã chúc mừng ông Tập Cận Bình tái.
Đắc cử chức Chủ tịch Trung Quốc.
Tổng thống Nga đánh giá sự hợp tác ổn định mà hai nước đã đạt được ở mức chưa từng thấy.
Ông cho rằng sự hợp tác ổn định với Trung Quốc là một trong những ưu tiên quan trọng của Nga.
Nhà lãnh đạo Nga cũng nhấn mạnh đến tình hữu nghị truyền thống, tôn trọng lẫn nhau giữa nhân dân hai nước.
Theo ông Putin, sự hợp tác kinh tế giữa hai nước cũng đang phát triển tích cực.
Về phần mình, Chủ tịch Tập Cận Bình nhấn mạnh hai nước luôn kiên định với việc phát triển quan hệ là hướng ưu tiên.
Việc thúc đẩy mối quan hệ Nga Trung luôn là hướng ưu tiên hàng đầu của hai nước.
Ngoài ra, hai nước cũng tham gia tích cực vào những vấn đề quốc tế và quản trị toàn cầu.
Theo kế hoạch, Tổng thống Putin sẽ tham dự hội nghị thượng đỉnh của Tổ chức Hợp tác Thượng Hải.
Diễn ra tại thành phố Thanh Đảo, miền đông Trung Quốc trong hai ngày mùng 9 và mùng 10 tháng 6.
Sáng nay theo giờ Hà Nội, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe vừa có cuộc hội đàm với Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Trong khuôn khổ chuyến thăm được đánh giá là khá vội vàng của nhà lãnh đạo Nhật Bản.
Hai bên đều đánh giá tích cực về các vấn đề được đưa ra thảo luận, nhưng kết quả của cuộc hội đàm.
Dường như vẫn chưa thực sự mang lại sự bảo đảm chắc chắn với những quan ngại của Nhật Bản.
Cuộc gặp giữa hai nhà lãnh đạo Nhật Mỹ được thu xếp một cách vội vàng khi Thủ tướng Abe ghé qua Mỹ.
Chỉ 2 giờ đồng hồ khi trên đường tới Canada dự hội nghị thượng đỉnh G7.
Nội dung cuộc hội đàm lần này không có gì mới so với cuộc gặp hồi tháng 4.
Song việc Thủ tướng Nhật Bản liên tục tới Mỹ trong vòng chưa đầy 2 tháng.
Được giới phân tích đánh giá rằng Tokyo đang bất an do phải ứng phó với những thay đổi chính sách của Tổng thống Mỹ.
Tại cuộc hội đàm, Thủ tướng Abe đã tái khẳng định sự thống nhất với Tổng thống Donald Trump.
Trong việc duy trì sức ép tối đa với Triều Tiên cho tới khi quốc gia này từ bỏ chương trình hạt nhân và tên lửa.
Đồng thời đề nghị Tổng thống Mỹ đưa vấn đề công dân Nhật Bản bị Triều Tiên bắt cóc.
Tại cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều sắp tới.
Bên cạnh đó, thương mại song phương cũng là một trong những vấn đề quan trọng mà Thủ tướng Abe nhấn mạnh.
Trong cuộc hội đàm lần này, khi trong thời gian qua, Tổng thống Donald Trump đã không dưới một lần.
Đề cập tới sự thiếu công bằng trong mối quan hệ thương mại Mỹ-Nhật. Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.